Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc tuyển sinh đầu cấp năm 2019-2020 tại Hà Nội.
Theo đó, thay vì chỉ xét hồ sơ như những năm trước đây, thì năm nay quy định tuyển sinh lớp 6 của các trường chất lượng cao sẽ là thi tuyển kết hợp với xét tuyển.
Với quyết định này thì các học sinh muốn đăng ký thi vào các trường chất lượng cao sẽ phải nỗ lực hơn nhiều so với các năm trước trong việc ôn luyện thi.
Đề thi vào lớp 5 trường chuyên Amsterdam.
Đề thi vào lớp 6 trường Nguyễn Tất Thành.
Tài liệu ôn thi môn tiếng Anh.
Hàng loạt các bộ đề, sách ôn tập được xếp đầy trên bàn của em Nguyễn Hồ Duy An.
Ngay sau khi có thông tin tổ chức thi tuyển đầu vào lớp 6, Duy An đã được gia đình cho đi học ôn tại các trung tâm với lịch học kín hết các ngày trong tuần, kể cả ngày nghỉ, dù ở trường em đứng top đầu trong lớp.
Con thì học ở văn thì học một tuần một buổi.
Toán học một buổi một tuần, tiếng Anh thì học hai buổi, còn còn lại là con học thể thao.
Trường mà con đang học hiện tại thì nói chung là cũng không quá là áp lực về mặt học hành.
Nên khi con đi học thêm thế này là cũng phải làm nhiều bài tập hơn, khối lượng bài tập làm rất là nhiều.
Và ở nhà thì bố mẹ cũng cho con làm thêm nữa.
Thực ra thì mình cũng không phải là ủng hộ lắm cái chuyện mà các con cứ học luyện lò những cái thứ để thi tuyển vào các trường.
Ngay ở cái lứa tuổi mới có lớp 6 như thế này, mình cũng muốn là các bạn ấy được lựa chọn cái môi trường mà các bạn ấy mong muốn và không phải quá là áp lực về học hành và thi cử.
Tuy nhiên là ở trong bối cảnh của mình bây giờ như thế này thì mình cũng không có nhiều cái sự lựa chọn.
Khác với Duy An, Phạm Hà An lại được mẹ cho nghỉ ngày Chủ nhật để cân bằng lại lịch học chính khóa và 5 buổi học thêm khá kín trong cả tuần.
Theo đánh giá của mẹ, việc.
Giao bài tập của trường công lập như ở trường con chưa có gì thay đổi nhiều.
Mẹ vẫn phải bám sát các tin nhắn nhắc nhở của cô giáo để đốc thúc nhắc nhở con.
Thì cũng dọa một chút, bảo là không, đúng là quả thực là nếu mà không học thì đúng là cũng khó mà để có thể mà chọn được vào các lớp được.
Nếu mà điểm thi của con mà không đạt điểm từ 9, 10 trở lên thì chắc là cũng hơi khó.
Không muốn gây áp lực về thi tuyển cho học sinh.
Trường liên cấp Marie Curie đã tuyển thẳng với những học sinh của trường.
Còn đối với học sinh trường khác, nhà trường phải tổ chức thi tuyển bởi số lượng đăng ký vượt gấp 5 lần so với nhu cầu cần tuyển.
Cái thi của mình liệu nó có đẩy học sinh phải đi luyện thi nhiều không?
Thì ở đây có hai bài thi, bài thi môn toán và bài thi tiếng Anh đều tổ chức theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Tôi nói về bài thi môn toán, quả thật.
Nếu.
Nếu như mình ra sâu quá mà ra theo kiểu tự luận thì dễ đẩy học sinh đến chỗ ôn luyện thi.
Với nó thì đỗ trượt cũng là một cái điều quan trọng.
Nhưng mà nó không quan trọng đến mức như là bố mẹ là cứ xăm xăm vào cho được trường này.
Không vào được trường này là một cái sự thất vọng.
Thi hay xét tuyển khi mà sự khác biệt giữa các trường học vẫn tồn tại.
Thì việc lựa chọn cho con em theo học với mong muốn của các bậc phụ huynh sẽ vẫn diễn ra.
Và không chỉ có Duy An hay Hà An phải tham gia các buổi học thêm kín tuần.
Mà nhiều em học sinh khác cũng phải tham gia vào cuộc đua để giành một suất vào trường tốt trên.
Và mục tiêu giảm áp lực cho học sinh tiểu học đối với nhiều em học sinh không thành hiện thực.